Số ca mắc COVID-19 đang có xu hướng gia tăng trong những ngày gần đây, trong đó Hà Nội vẫn là địa phương đứng đầu cả nước.
Ghi nhận tại các bệnh viện trên địa bàn thủ đô, số bệnh nhân COVID-19 tăng mạnh.
Trong tuần đầu tiên của tháng 4 đã có tới 67 ca mắc, cộng dồn từ đầu năm đến nay, Hà Nội ghi nhận hơn 260 ca.
Người dân được khuyến cáo nên chủ động các biện pháp phòng tránh để đảm bảo sức khỏe.
Tại khoa truyền nhiễm, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an, những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 điều trị tại bệnh viện tăng lên rõ rệt.
Hầu hết các bệnh nhân nhập viện khi phát hiện các triệu chứng ho, đau họng, mệt mỏi mà không biết mình mắc COVID-19. Trước khi vào viện là 3 ngày, còn vào viện đây là 3 ngày là đỡ nhiều rồi. Nó cứ ho, thế xong bác sĩ tôi đề nghị bác sĩ tiêm cho, thế là nhưng mà tiêm vào là đỡ ngay ạ. Và tôi xin mệt thì đi.
Đi khám thì vô đi test thì bị Covid ạ. Là xuống đây nhập viện luôn. Mệt mỏi trong người và thấy đau họng và mệt. Các bác sĩ chăm sóc tận tình. Hôm qua thì mình nhập viện, tôi nhập viện muộn nên là nhưng mà các bác sĩ vẫn đến chăm sóc và tối vẫn đến hỏi thăm tình hình.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, nếu như trong tháng 3 năm 2023, trung bình mỗi ngày trên địa bàn thành phố ghi nhận 8 đến 10 ca mắc COVID-19.
Thì đầu tháng 4 năm 2023 đến nay có từ 20 đến 40 ca một ngày, tăng gấp 2 đến 4 lần.
Các chuyên gia cũng nhận định thời tiết giao mùa tại miền Bắc là điều kiện thuận lợi cho các loại virus phát triển, trong đó có virus SARS-CoV-2.
Bên cạnh đó, còn do tâm lý chủ quan trong phòng chống bệnh, không sử dụng khẩu trang tại nơi công cộng khiến bệnh lây lan.
Mặt khác, do tỷ lệ tiêm chủng vaccine COVID-19 giảm mạnh, đáp ứng miễn dịch trong cộng đồng giảm, khiến số ca mắc COVID-19 gia tăng.
Riêng đối với Covid 19 hiện nay thì cũng có gia tăng so với tháng 1, tháng 2.
Tuy nhiên thì nó vẫn ở cái ngưỡng là rất là thấp so với những cái bệnh dịch khác trong cái giai đoạn chuyển mùa này.
Thế thì hiện nay để phòng chống Covid 19 hiệu quả.
Chúng tôi vẫn đề nghị thứ nhất là đối với người dân nếu chưa tiêm đủ các mũi vaccine cơ bản.
Chúng ta phải tiêm đủ mũi 1, mũi 2.
Và ai chưa được bổ sung mũi 3 mũi 4 thì chúng ta tiếp tục tiêm tại các trạm y tế xã phường.
Những trường hợp mà có triệu chứng mắc bệnh, nếu như nhẹ thì chúng ta sẽ tự cách ly theo dõi ở nhà.
Chỉ những trường hợp nằm trong nhóm nguy cơ cao và có những biểu hiện triệu chứng diễn biến nặng.
Thì chúng ta mới cần phải đến cơ sở điều trị.
Hiện tiêm vaccine covid mười chín vẫn là biện pháp phòng bệnh hiệu quả, giảm thiểu bệnh nhân chuyển nặng và nhập viện.
Để phòng bệnh hiệu quả, người dân vẫn phải tuân thủ đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Luôn giữ khoảng cách khi đến nơi đông người và tiêm vaccine phòng covid mười chín đầy đủ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khi có triệu chứng nghi ngờ, cần chủ động tự cách ly tại nhà để phòng lây nhiễm cho những người xung quanh.